Kể từ 0 giờ ngày hôm qua, mùng 9 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai và một số địa phương.
Đã chính thức áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để ngăn chặn dịch COVID-19.
Lực lượng công an tại các địa phương đã được tăng cường, quyết liệt kiểm soát người và phương tiện vào địa phương.
Đồng thời xử lý nghiêm trường hợp cố tình sai phạm gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đúng 0 giờ ngày 9 tháng 7, tổ công tác bước vào thực hiện nhiệm vụ.
Quá trình làm việc sẽ tiến hành dừng các phương tiện và kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Đặc biệt các lái xe phải có giấy chứng nhận xét nghiệm COVID-19 có kết quả âm tính mới được phép lưu thông vào thành phố.
Do tính chất phức tạp của chủng Delta có thể lây nhiễm cao hơn biến thể Alpha từ 40 đến 60.
Nên giấy xét nghiệm chỉ có hiệu lực trong vòng 72 tiếng.
Quá thời gian này, lái xe thực hiện quét mã QR code để khai báo y tế.
Trường hợp quá hạn một ngày sẽ buộc phải quay đầu xe.
Theo chỉ thị 16 thì đề nghị là phân công nhiệm vụ của các lực lượng chúng tí là phân luồng đối với ô tô có giấy mã vạch được phép vào.
Thì chúng ta không cần phải kiểm tra nữa mà tạo điều kiện cho người dân được phép đi vào.
Còn những trường hợp nào mà không có giấy, không đủ điều kiện thì chúng ta yêu cầu là người dân hướng dẫn quay đầu.
Không được đi vào khu vực thành phố.
Hoạt động kiểm tra kiểm soát phương tiện tại chốt cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Cũng đang được lực lượng chức năng tại đây thực hiện một cách chủ động.
Qua đó đảm bảo được công tác phòng chống dịch cũng như an ninh trật tự.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ đã có hơn chục xe tải buộc phải quay đầu vì không có đủ điều kiện để được phép vào thành phố.
Đáng nói, có một trường hợp xe du lịch biển kiểm soát Đà Nẵng chở người có hộ chiếu Trung Quốc đã bị phát hiện và cho quay đầu xe.
Tại Đồng Nai, trong ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội đầu tiên theo chỉ thị 16.
Hàng nghìn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh qua tỉnh Đồng Nai trên một số tuyến giao thông khiến một số chốt kiểm soát bị ùn ứ.
Các cán bộ chiến sĩ công an cùng lực lượng chức năng gần như phải làm việc hết công suất khi lượng người kéo về đây ngày một đông.
Trong khi đó, tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 1K.
Giáp danh giữa tỉnh Bình Dương với Đồng Nai.
Tổ công tác cũng căng mình kiểm soát tất cả người vào địa bàn Đồng Nai trên các phương tiện.
Nhiều người không có giấy xét nghiệm buộc phải quay đầu xe trở lại.